Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Trương Minh Khê.
Trú tại huyện Trảng Bom, tù trung thân về tội giết người.
Theo cáo trạng, Khê và một phụ nữ sống với nhau như vợ chồng tại xã An Viễn.
Nhưng đến tháng 4 năm 2022 thì cả hai chia tay.
Trước đó vào khoảng tháng 2, vợ chồng Khê cho vợ chồng anh Lê Văn S tạm trú tại xã An Viễn.
Vay số tiền 5 triệu đồng và anh S đã trả lại cho Khê.
Đến ngày 10 tháng 6 năm 2022, người phụ nữ này đến phòng trọ tại xã An Viễn.
Đòi tiền từ Khê nhưng không được nên đã đánh Khê.
Tức giận, Khê mở cốp xe lấy kéo đâm liên tiếp vào người phụ nữ này.
Khiến nạn nhân tử vong và Khê bị bắt sau đó.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng cùng trú tại quận Thanh Khê.
Gồm Nguyễn Nhật Tân và Võ Lê Hoàng Tú.
Về hành vi tàng trữ vận chuyển.
Mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo điều tra, tháng 9 năm 2022, Tân đi ăn nhậu với một người bạn tên Sang.
Chưa rõ lai lịch và được tặng một khẩu súng.
Có thời gian sợ bị người nhà phát hiện, Tân đem súng sang nhà Tú nhờ cất giữ hộ.
Mặc dù nhiều lần biết là Tân sử dụng mặc dù nhiều lần biết là Tân gửi súng nhưng Tú vẫn đồng ý và nhận cất giữ giúp.
Sau lần đầu được tặng súng, Tân nảy sinh ý định và thích và có ý thích sưu tập súng.
Nên thường xuyên lên mạng xã hội để tìm hiểu, nghiên cứu các thiết.

Và bản vẽ về súng đạn các loại, đồng thời muốn độ chế thành nhiều kiểu khác nhau nhưng chưa thực hiện.
Tân đặt mua 5 khẩu súng khác để đưa vào bộ sưu tập.
Ngày 17 tháng 8, Tân đi vắng lại sợ con nhỏ nghịch chơi nên tiếp tục nhờ Tú giữ hộ 6 khẩu súng và đạn kèm theo.
Ngày 27 tháng 8, do có liên quan đến một vụ gây dối trật tự công cộng, Tân đã khai ra số súng trên đang giữ tại nhà Tú.
Qua kết luận giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố thì số súng đạn trên đều có tính năng tác dụng như vũ khí quân dụng.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An vừa kịp thời giải cứu hai nạn nhân là trẻ em trong quá trình bị bán làm nhân viên một quán massage tại địa bàn huyện Diễn Châu.
Ngày 13 tháng 9, qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự đã phát hiện đối tượng Lương Thị Phuông.
Sinh năm 2005, trú tại bản Lưu Thắng, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, có hành vi đưa hai bé gái 13 tuổi trú tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn lên xe ô tô để bán vào làm nhân viên quán massage.
Lực lượng chức năng đã lập các tổ chốt chặn trên các tuyến đường nghi vấn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày đã giải cứu thành công hai bé gái đang bị đưa đến một quán massage ở khu vực bãi biển Diễn Hải, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Hiện hai bé gái sau khi được lực lượng công an trấn an động viên thì đã được bàn giao cho chính quyền địa phương và gia đình.
Qua đây thì lực lượng công an cũng khuyến cáo gia đình, nhà trường và chính quyền địa phương cần phải quan tâm sát sao hơn nữa với các em, nhất là các bé gái.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, trang bị cho các em những kỹ năng cần thiết để có thể cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của các đối tượng xấu.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Ngô Quan Duy, trú tại thành phố Cần Thơ và Nguyễn Thị Tuyết Loan, trú tại tỉnh Bến Tre về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2018, Duy và Loan quen biết rồi về ở chung với nhau. Đến khoảng tháng 6 năm 2021, thông qua mạng xã hội, do biết bị hại trú tại thành phố Kon Tum có nhu cầu tìm người cúng tâm linh để chữa bệnh cho anh trai.
Nên Duy cùng Loan đã theo dệt, tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật.
Để tạo lòng tin lấy tiền của bị hại qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép.
Trong thời gian từ ngày 27 tháng 6 năm 2021 đến ngày 26 tháng 5 năm 2022, qua những câu chuyện của các đối tượng, bị hại đã tin tưởng và chuyển 56 lần cho Duy với tổng số tiền là 2,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền trên, Duy và Loan đã sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Quan Duy 15 năm tù, bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Loan 13 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, một trong những nguyên nhân chính khiến cho thiệt hại của các vụ cháy nổ ngày càng trở nên nghiêm trọng là do khả năng phản ứng, kỹ năng xử lý của người dân vẫn còn nhiều hạn chế.
Chính vì vậy mà trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai xây dựng hàng trăm mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và lắp đặt các điểm chữa cháy công cộng nhằm tập huấn các kỹ năng xử lý khi có tình huống cháy nổ xảy ra, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về tính mạng và tài sản của người dân.
Ngõ 607 đường Điện Biên, thành phố Yên Bái, nơi sinh sống của gần 30 hộ dân với hàng trăm nhân khẩu.
Người dân ở đây cho biết đây là ngõ một chiều, lối vào rất hẹp. Vì vậy, nếu có tình huống cháy nổ xảy ra thì các phương tiện chữa cháy sẽ không thể tiếp cận được.
Nhiều năm liền, người dân phải sống trong tâm trạng bất an.
Tổ dân phố số 7 chúng tôi là đa số nhân dân bám theo mặt đường Kim Đồng và đường Điện Biên, mà đa số cũng là kinh doanh, nhà xây nhà san sát nhau, mà đặc biệt là cái ngõ, cái đường thoát hiểm là rất là ít nhà có.
Thì qua đó chúng tôi đã xây dựng được những điểm gọi là tổ liên gia phòng cháy chữa cháy. Trong tổ liên gia này chúng tôi lắp cũng bầu tổ trưởng đàng hoàng. Ngoài ra trong tổ chúng tôi còn một số ngõ.
Nhân dân ở thì đường.
Vào ngõ là tương đối hẹp, ô tô khi mà có hỏa hoạn ra sẽ cháy sẽ không vào được.
Xuất phát từ đặc điểm tình hình thực tế, Công an phường Minh Tân đã tham mưu đề xuất, phối hợp với các tổ dân phố, huy động các nguồn lực xã hội hóa, triển khai xây dựng hai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và lắp đặt 6 điểm chữa cháy công cộng.
Khi mà có cái hộp chữa cháy này và chúng tôi cũng được hướng dẫn và được tuyên truyền cái cách sử dụng cái bình chữa cháy.
Thì bản thân tôi cũng như là những người dân ở trong ngõ này cũng cảm thấy rất là yên tâm.
Khi cũng yên tâm một phần nào đó khi mà gia đình hoặc là những người xung quanh chẳng may có xảy ra hỏa hoạn thì chúng tôi cũng có biết có cách.
Tức là ngay cái sơ cứu ban đầu là chúng tôi cũng đã biết cách để xử lý.
Từ khi thành lập mô hình điểm chữa cháy công cộng và mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy thì đã góp phần nâng cao ý thức của người dân trong cái quá trình mà phòng cháy và chữa cháy.
Tại địa bàn cơ sở. Qua đó thì góp phần thắng lợi mục tiêu biến mỗi người dân thành một người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy tại địa bàn.
Trên địa bàn toàn tỉnh Yên Bái hiện có 55 mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và 118 điểm chữa cháy công cộng.
Với hàng nghìn thành viên tham gia, 100% thôn bản tổ dân phố trên địa bàn tỉnh đã thành lập đội dân phòng.
cùng với đó các mô hình như trường học an toàn vì phòng cháy chữa cháy
Như trường học an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Khu dân cư, chợ an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đã có phần nâng cao nhận thức và đồng thời huy động được sức mạnh của các tầng lớp nhân dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Khi có cái kế hoạch triển khai mô hình này thì cả cái đội ngũ lãnh đạo của tổ dân phố cũng như là nhân dân rất là đồng lòng, bởi thấy đây là một trong những hoạt động mà đem.

Bởi vì là mang chính lại cái sự an toàn cho gia đình họ.
Khi kinh doanh hoặc là trong những quá trình xảy ra sự cố ở địa bàn.
Nên là chúng tôi hưởng ứng và rất mong muốn là có nhiều mô hình hoạt động hơn nữa.
Vậy vấn đề này ở khu dân cư để đảm bảo sự an ninh cho nhân dân.
Công tác phòng cháy chữa cháy là trách nhiệm của toàn xã hội.
Vì vậy, bên cạnh việc đổi mới, nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng sẽ tiếp tục xây dựng và củng cố lực lượng phòng cháy chữa cháy ngay tại cơ sở.
Đặc biệt là những cơ sở địa bàn trọng điểm có nguy cơ cháy nổ cao.
Góp phần thực hiện thắng lợi phương châm từng nhà an toàn, từng khu phố an toàn, từng xã phường an toàn.
Để tiếp nhận sự ủng hộ chia sẻ của các cơ quan đơn vị tổ chức doanh nghiệp nhà hảo tâm.
Đối với các nạn nhân trong vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng tại số nhà 37.
Ngách 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội được thuận tiện.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Thông báo số tài khoản tiếp nhận chính thức như sau.
Tài khoản Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội, quỹ cứu trợ.
Số tài khoản 3761 0905 7260 91049 tại Kho bạc Nhà nước Hà Nội.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thanh Xuân cũng tiếp nhận qua số tài khoản 3761 0905 1158.

Tên tài khoản.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Thanh Xuân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Với số tài khoản 128000119657 tại ngân hàng Việt Tiên Banh.
Nội dung chuyển khoản.
Hỗ trợ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Mọi sự ủng hộ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm và phương án.
sẽ được thuận tiện bằng tài khoản
Thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng, đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, đến 12 giờ ngày 14 tháng 9.
Thành phố Hà Nội đã hỗ trợ cho 47 trường hợp tử vong và 37 người bị thương.
Tổng kinh phí hỗ trợ là 825 triệu đồng.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính đến thời điểm này thì vẫn còn nạn nhân của vụ cháy chung cư mini.
Ở Khương Hạ đang được điều trị tại các bệnh viện như là bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Bệnh viện Quân y.
103. Trong số các bệnh nhân này có 6 ca trong tình trạng nặng nguy kịch.
Số còn lại ở mức độ trung bình và nhẹ, nhiều ca sức khỏe ổn định sau ngộ độc khí CO nhẹ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
bệnh viện đa khoa xanh côn bệnh viện đa khoa hà đông bệnh viện đa học y hà nội và bệnh viện quân y một trăm linh ba
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Cao Văn Nghĩa, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Công An, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Vinh Quang sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Đoài, xã Phú Đông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.